Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết dự toán ngân sách nhà nước năm 2021 với đa số phiếu các đại biểu tán thành.
Với tỷ lệ 92,53% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn. Chương trình làm việc buổi chiều.
Theo đó, tổng số thu ngân sách nhà nước là 1 343.330 tỷ đồng, tổng số chi ngân sách nhà nước là 1 687 nghìn tỷ đồng.
Mức bội chi ngân sách nhà nước là 343.670 tỷ đồng, tương đương 4% tổng sản phẩm trong nước. Tổng mức vay của ngân sách nhà nước là 608.569 tỷ đồng.